Đoàn công tác Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm chùa Predut và chúc mừng Đại lễ Phật đản hai nghìn.
Tại xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trương Thị Mai đã nêu bật ý nghĩa của đại lễ Vesak.
Và khẳng định Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc lần thứ 16 được tổ chức tại Việt Nam tới đây.
Là vì một thế giới hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng.
Đảng và Nhà nước Việt Nam sẽ quan tâm tạo điều kiện để đại lễ Vesak diễn ra thành công tốt đẹp.
Đánh giá cao công đức và những đóng góp quý báu của Hòa thượng Dương Nhơn.
Phó Pháp chủ, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hội trưởng Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh Sóc Trăng, trụ trì chùa Cần Đước.
Đồng chí Trương Thị Mai mong Hòa thượng luôn mạnh khỏe và là tấm gương sáng.
Cho các sư sãi và đồng bào Khmer Sóc Trăng phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết.
Tinh thần đại lễ Vê Sắc, cùng nhau xây dựng, phát triển quê hương Sóc Trăng ngày càng giàu đẹp.
Cũng nhân dịp lễ Phật đản, đồng chí Trương Thị Mai đã đến thăm và chúc mừng Hòa thượng Thích Giác Nhường.
Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Tịnh xá Ngọc Minh, thành phố Cần Thơ.
Tại đây, đồng chí Trương Thị Mai chúc mừng Hòa thượng Thích Giác Nhường sức khỏe, an lạc.
Và tiếp tục có những thành tựu to lớn trong Phật sự, đồng thời cảm ơn sự đóng góp của Hòa thượng.
Vào sự phát triển của Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng như đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.